Với mục đích hỗ trợ điều trị miễn phí cho bệnh nhân ung thư phổi đang điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu.
Thành phố Đà Nẵng, Ubnd thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định phê duyệt tiếp nhận viện trợ bằng hàng hóa.
Cho Bệnh viện Ung Biếu thành phố với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Theo đó, khoản viện trợ bao gồm 15 hộp thuốc Tagrisso, số đăng ký VN3 3618, cơ sở sản xuất.
AstraZeneca AB, lô sản xuất FY, tháng sản xuất tháng 10 năm 2018, hạn dùng đến tháng 10 năm 2021.
Với gói viện trợ không hoàn lại của nước ngoài này, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Y tế thành phố chỉ đạo.
Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành thủ tục tiếp nhận.
Và triển khai phân bổ hàng tài trợ đúng mục đích đối tượng, thực hiện đúng các quy định của chính phủ.
Về quy chế quản lý và sử dụng viện trợ phi chính phủ nước ngoài cũng như quy định chế độ quản lý.
Tài chính nhà nước thuộc nguồn thu ngân sách nhà nước.